Một công ty tham gia 58 gói thầu mà trúng thầu hết 57 gói.
Còn một gói thì đang chờ kết quả.
Mỗi gói thầu có giá trị hàng chục tỷ đồng.
Liên doanh với hàng loạt các bệnh viện từ trung ương đến địa phương.
Đặt thiết bị y tế khám chữa bệnh.
Rồi nâng khống giá thiết bị lên gấp nhiều lần.
Buộc bệnh nhân phải chi trả số tiền khi phẫu thuật cao hơn rất nhiều so với thực tế.
Lòng tham hay tội ác?
Liên quan đến hành vi phạm tội trong việc thực hiện các đề án mua sắm.
Lắp đặt thiết bị y tế tại Bệnh viện Bạch Mai.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam lãnh đạo Công ty Cổ phần Công nghệ Y tế BMS.
Đáng chú ý là ngoài bệnh viện Bạch Mai thì trong nhiều năm hoạt động.
Công ty cổ phần công nghệ y tế BMS đã tham gia đấu thầu và trúng thầu.
Cung cấp thiết bị y tế với hàng loạt các bệnh viện của nhiều tỉnh thành.
Chung quanh vấn đề nâng khống giá thiết bị y tế.
Đang được dư luận quan tâm thì còn nhiều điều để nhìn nhận.
Trong đó có cả đạo đức và nhân cách của những người làm trong ngành y.
Và để hiểu rõ hơn cũng như là có cái nhìn đa chiều.
Mời quý vị khán giả cùng lắng nghe phần chia sẻ của biên tập viên Phương Thanh.
Xin mời chị.
Xin cảm ơn chị Trang và anh Tú.
Thưa quý vị và các bạn.
Có lẽ đây là lần đầu tiên tôi phải đề cập đến một việc mà theo tôi.
Nó không được bình thường cho lắm.
Hay nói đúng hơn là sự phi thường của công ty BMS.
Gọi là đấu thầu nhưng không hiểu.
Bằng cách đấu như thế nào mà công ty này lọt được tất cả các cửa?
Một cách ngoạn mục.
Tham gia 58 gói thầu thì đã trúng tới 57 gói.
Còn một gói thì đang chờ kết quả.
Và gói thầu nào cũng có giá trị đến hàng chục tỷ đồng.
Bên cạnh đó là việc liên doanh với rất nhiều bệnh viện.
Lắp đặt máy, thiết bị y tế theo hình thức xã hội hóa.
Nhưng lại nâng khống giá lên gấp nhiều lần.
Bắt bệnh nhân phải chi trả chi phí khám chữa bệnh.
Cao hơn giá trị thực với số tiền không hề nhỏ.
Nhẫn tâm móc túi người bệnh.
Trong lúc họ phải gánh chịu nỗi đau về bệnh tật.
Kể cả những người không có đủ khả năng.
Nhưng phải vay mượn để chữa bệnh.
Thưa quý vị, liệu phải gọi đó là lòng tham hay là tội ác?
Thuốc là loại hàng hóa không mặc cả.
Y tế là loại dịch vụ không thương lượng.
Và không có nhiều sự lựa chọn.
Vụ nâng khống giá thiết bị y tế ở Bệnh viện Bạch Mai.
Chỉ đang chứng minh một thực tế.
Bệnh nhân ngay cả lúc thập tử nhất sinh.
Cũng bị rút ruột không thương tiếc.
Đầu năm 2000.
Giữa Bệnh viện Bạch Mai và công ty BMS.
Ký kết liên doanh đặt các thiết bị để chữa trị cho bệnh nhân.
Theo thỏa thuận, công ty BMS đầu tư 100% vốn.
Và hai bên ăn chia lợi nhuận là 50.
50 trong thời gian 7 năm.
Một trong các thiết bị công ty này ký kết với Bệnh viện Bạch Mai.
Là sản phẩm robot phẫu thuật thần kinh Rosa.
Sản phẩm này công ty BMS công bố giá khoảng 39 tỷ đồng.
Tuy nhiên trên thực tế thì sản phẩm này có giá chỉ 7.

Là với mỗi ca bệnh.
Thì người bệnh thay vì chỉ cần phải trả phí là 4 triệu đồng.
Thì việc nâng khống giá như thế này.
Họ phải trả số tiền là 23 triệu đồng.
Chênh lệch so với thực tế là 19 triệu.
Một con số không hề nhỏ.
Nhất là đối với các bệnh nhân không có điều kiện.
Công ty cổ phần công nghệ y tế.
Viết tắt là BMS.
Và công ty cổ phần thẩm định giá và dịch vụ tài chính Hà Nội.
Có thủ đoạn gian dối.
Câu kết hợp thức các thủ tục.
Để nâng khống.
Đến nhiều lần.
Giá trị hệ thống thiết bị y tế.
Trong các cái năm từ.
17 đến 19 thì bệnh viện Bạch Mai.
Đã thanh toán tổng cộng.